Nhằm ngăn chặn và giám sát tình hình dịch bệnh COVID-19, tỉnh Hải Dương đã tiến hành cách ly y tế trong 28 ngày kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 8, nhiều khu phố do liên quan tới 6 ca mắc COVID-19 mới.
Các khu vực liên quan đến 6 ca mắc COVID-19 như toàn bộ ngõ 64 Quang Trung, khu phố Lai Kim Bằng, khu phố Ngô Quyền từ số nhà 154 đến 210.
Khu phố Nguyễn Văn Linh, đoạn từ số nhà 28 đến ngã tư tiếp giáp đường Thanh Bình, được phun khử khuẩn, tiến hành phong tỏa và cách ly y tế 28 ngày từ 0 giờ ngày 18 tháng 8.
Trước đó tại tỉnh Hải Dương đã có 3 cụm khu dân cư bị cách ly y tế trong 28 ngày nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Hải Dương cũng đã cho phân luồng giao thông tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố, khuyến cáo người dân không nên đi ra khỏi nhà từ 22 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.